Bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng trong thời gian được tại ngoại để sinh con.
Huỳnh Thị Châu, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng lại tiếp tục thực hiện thêm nhiều vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Qua mua bán đất, Châu đã chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Tháng 1 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời điểm này, đối tượng Châu đang mang thai nên cơ quan điều tra áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can để phục vụ điều tra.
Tuy nhiên, trong thời gian tại ngoại, Châu tiếp tục thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác, chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại.
Đơn cử vào tháng 5 năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nhận được đơn của bị hại trú tại phường Hòa Xuân.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, tố cáo Châu đã lừa số tiền 16 tỷ đồng thông qua việc mua bán đất đai.
Sau khi thực hiện quyết định khởi tố bị can vào sáng ngày 16 tháng 8, Công an thành phố Đà Nẵng đã khám xét nơi ở của Huỳnh Thị Châu.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ được nhiều giấy tờ tài sản có liên quan đến vụ việc.